Sáng ngày 7 tháng 11, cầu Dây Văng Bình Phong Thạnh nối hai bờ sông Vàm Cỏ Tây trên tỉnh lộ 817 thuộc địa bàn tỉnh Long An bị sập xuống sông, khiến một chiếc xe ben quá tải.
Do một chiếc xe ben quá tải chạy qua. Vụ việc khiến giao thông tại khu vực này bị ùn tắc nhiều giờ.
Khoảng 3 giờ ngày bảy tháng 11, tài xế Nguyễn Duy Sĩ, trú tại Đồng Nai, điều khiển xe tải có tổng trọng lượng xe và bê tông nhựa 34,25 tấn chạy từ đường tỉnh 817 thị trấn Bình Phong Thạnh, huyện Mộc Hóa sang trung tâm hành chính huyện để thi công công trình.
Khi vừa lên nhịp dẫn của cầu thì bị sập, toàn bộ nhịp dẫn khoảng 12 mét cùng xe tải rơi xuống mé sông.
Bước đầu xác định xe chở quá tải trọng gấp nhiều lần.
So với tải trọng cho phép của cầu chỉ có 5 tấn. Vụ tai nạn không thiệt hại về người nhưng đã làm tê liệt tuyến đường bộ độc đạo nối thị trấn Bình Phong Thạnh với trung tâm hành chính huyện Mộc Hóa và các xã lân cận.
Ngay sau đó, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Long An cùng các ngành chức năng đã có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông, bố trí phả tạm cách cầu Dây Văng Bình Phong Thạnh khoảng 1 km để phục vụ nhu cầu qua lại của người dân hai bên bờ sông Vàm Cỏ Tây.